Cũng liên quan đến dịch bệnh, thì nếu như trước đây thành phố Hồ Chí Minh là một trong những tỉnh thành.
Có số ca nhiễm lớn nhất cả nước, thì mới đây, 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Đều đạt các tiêu chí kiểm soát dịch theo quy định của Bộ Y tế.
Vừa được đề xuất công bố kiểm chế được COVID-19.
Theo đánh giá tình hình sau mười ngày tp hcm thực hiện chỉ thị mười tám.
Phạm Đức Hải, Phó Ban chỉ đạo phòng chống Covid 19 tp hcm cho biết.
Đa số người dân nhanh chóng thích ứng an toàn, linh hoạt trong điều kiện bình thường mới.
Ngày càng nhiều doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh, chợ truyền thống.
Hoạt động lại phục vụ nhu cầu người dân và tạo thêm công an việc làm.
Công tác an sinh tiếp tục được triển khai tới người dân.
An ninh trực tự được duy trì và đảm bảo.
Tuy nhiên, ông Hải cũng cho biết còn những hạn chế như.
Một bộ phận người dân thực hiện chưa nghiêm quy định đảm bảo phòng dịch.
Vi phạm nguyên tắc 5K như tụ tập đông người, không đeo khẩu trang, không giữ khoảng cách.
Số doanh nghiệp hoạt động trở lại chưa nhiều.
Tình hình đi lại của người dân.
Tp hcm đến các tỉnh vẫn còn khó khăn.
Về công tác phòng chống dịch, lãnh đạo ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín.
Tp hcm cho biết, thành phố đang điều trị 15.198 bệnh nhân.
Trong đó 1.141 trẻ em dưới mười sáu tuổi, 533 bệnh nhân nặng đang thở máy.
Trong ngày 10 tháng 10 có 906 bệnh nhân nhập viện, 1.925 bệnh nhân xuất viện.
Trường hợp tử vong, tổng số tử vong cộng dồn từ đầu năm đến nay.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.